Thế là gì, chúng ta sẽ siết chặt cái.
Vòng dài vào. Sau đó các.
Con sẽ tiến hành gì ạ?
lần sau trong trường hợp mà có cháy con sẽ đủ tự tin để thực hiện kỹ năng này đúng không
Chúng ta đặt hai.

Cách xuống làm sao? Thì sau đây chú xin mời chú Đông.
Chúng ta sẽ tiến hành làm mẫu và nhìn chính xác.
Cái kỹ thuật này xuống như thế nào. Xin mời chú.

Trong những kỹ năng cần thiết trong những trường hợp hỏa hoạn. Hãy

Lên cao trong khi di chuyển. Hai bàn tay đẩy nhẹ vào.
Tường để tránh các vật cản trên đường đi. Mũi chân tì nhẹ vào tường, không la hét, quẫy đạp để có thể thoát hiểm một cách.
An toàn bằng dây hạ chậm. Bây giờ các con đã
Sẵn sàng rồi thì xin mời tất cả các con.
Chúng ta sẽ tiến.
hôm nay đi trải nghiệm để mình biết cảm giác của cái này

đúng không chúng ta không sợ nữa
Để thực hiện kỹ năng này đúng không? Nào, cố lên nào.

Con thưa cô là.
Tuy nhiên, với nhiều bạn.
Thì đây thực sự là một thử thách.
giống như là ở mặt đất
Khi nào mà có sự cố thật chúng ta biết là chúng ta dùng rồi.
Đúng không? Chúng ta không sợ nữa, không nhìn xuống dưới, cho chưa? Này. Cháu thà khóc Hoàng Lâm còn hơn. Thôi, lên đi con.
Với sự động viên và khích lệ của giáo viên hướng dẫn.
Cuối cùng thì cậu bạn đã vượt qua nỗi sợ và hoàn thành bài tập.
Để đỡ sợ hơn khi nhảy xuống ạ.
Còn với cậu bạn 8 tuổi này.
Thì dường như buổi tập trở thành một cuộc đấu tranh tâm lý.
Với nỗi sợ mang tên độ.
Cao. Không đi. Nó sợ không về được với mẹ. Con không thích thì con sợ. Sợ.
Nhá.
Đi cùng với chú.
Thì con đứng lên đây với chú nào.
Con nghe lời chú nào. Nào.
Con không.
Con không được.
mình phải mạnh mẽ mình phát khoảng
Khỏi lấy xin cho ai đây nào.
Nào nào giúp chú nào. Con sợ. Không.
Sợ. Con không hoàn thành cái nhiệm vụ mà bố mẹ đặt ra nhá. Nhưng bố mẹ không đặt ra cho con thế này đâu. Bố mẹ mong.
Là đi con phải không được sợ. Bố mẹ bảo con cần phải làm.
Này đâu?
cha cha nhá
Nào, nào, thả con xuống, thả con xuống, thả con xuống, thả con xuống, thả con xuống. Nào, nào. 018.

Thật dũng cảm.

nào cháu có sợ
Trải nghiệm.
Ebet.
Không được bỏ.
nước mắt của con chúng ta đã mất một chút rồi
với những học viên sợ độ cao
Với những học viên sợ độ cao.
Thì việc rèn luyện và khích lệ cho trẻ thực hành.
Càng trở nên cần thiết hơn.
Để trẻ có thể bình tĩnh.
Ứng phó với những tình huống tương tự.
Điều này sẽ giúp trẻ trở nên mạnh mẽ hơn.

và vượt qua được nỗi sợ của chính mình
Tuy nhiên, cần lưu ý với những lỗi sai trong quá trình sử dụng bình cứu hỏa.
Khi phun, tay cầm vòi bình phải luôn đặt đúng vị trí vòi phun.
Bóp van tay cầm, không ôm, đỡ bình cứu hỏa trong lúc thực hiện.
Phun trực tiếp vào gốc lửa phát ra đám cháy.
Không đứng quá gần với đám cháy, luôn giữ vị trí đứng cách xa 1,5 m.
Để kiểm tra lại những kiến thức mà các học viên nhí đã học.
Một tình huống diễn tập đã được bí mật diễn ra.
Các máy quay đã được lắp đặt trong phòng học.
Thầy giáo sẽ bí mật quan sát qua màn hình.
Sau buổi học, tất cả các học viên được tập trung ăn nhẹ và nghỉ ngơi mà không chút nghi ngờ.
Liệu điều gì sẽ xảy ra và các học viên có áp dụng đúng các kỹ năng mà mình đã được trang bị?
Đã có những bạn học viên đầu tiên phát hiện ra đám cháy và nhanh chân chạy thoát ra ngoài.
Phần lớn các bạn đã biết sử dụng vạt áo để bảo vệ đường hô hấp, áp dụng đúng các kỹ năng vừa học.
Tuy nhiên, cách di chuyển có vẻ như chưa hoàn toàn đúng.
Một số khác lại hoàn toàn thờ ơ với sự việc.
Tiếp tục hồn nhiên ăn uống và nhảy múa trong phòng học khi đám cháy xảy ra.
Thậm chí có cả những bạn hồn nhiên quay lại để tìm đồ ăn.
Ngay cả khi lượng khói đã bao phủ dày đặc trong căn phòng.

Cháy xảy ra, khói nó xâm nhập vào cái phòng của ông ta.
Ban đầu chúng ta chưa thấy ai chạy cả.
Sau đó có khoảng 4 người ở gần cửa để bắt đầu các con bắt đầu che miệng mũi.
Đầu cúi thấp. Trong quá trình di chuyển, các con.
Mới chỉ chú ý đến việc dùng tay che.
Mà chúng ta chưa định hình được.
Theo men tường.
Tiếp cận ra cái cửa đấy gọi là cửa chính.
Sau đó các con tiếp cận ra hành lang.
Con chạy ra ngoài.
Tuy nhiên trong quá trình thoát nạn ấy.
Vẫn còn 5 người.
Bỏ mặc cái sự sống.
Vẫn còn ăn uống ở trong đó.
Có những con nó còn chạy vào trong nó để lấy đồ.
Vậy thì nếu như trong trường hợp mà có cháy thật.
Các con sẽ là những người bị mắc kẹt.
Và khi các con sợ hãi.
Khói nó sẽ phủ kín các phòng như vậy.
Các con bắt đầu mới chạy gầm giường, gầm bàn, gầm tủ.
Để ẩn nấp.
Như vậy là hoàn toàn sai lầm.
Và như vậy là các con sẽ không trở về được với bố mẹ được nữa.
Dù ở trong có là nhiều tiền.
Dù là bim bim, là máy tính, là điện thoại.
Các con cũng phải gì ạ?
Bỏ mặc. Rõ chưa?
Rồi, cảm ơn tất cả các con.
Từ tình huống trên có thể thấy.
Việc thường xuyên trang bị, luyện tập, thử phản xạ.
Đặt trẻ trong những tình huống giả định.
Để trẻ có được kỹ năng ứng xử thoát hiểm.
Trong những trường hợp hỏa hoạn là vô cùng cần thiết.
Hãy nhớ luôn bình tĩnh.
Xử lý trong mọi tình huống.
Điều kiện tiên quyết sống còn là bảo vệ đường hô hấp.
Nhanh chóng tìm kiếm lối thoát hiểm.
Không cố tình mang theo bất cứ vật dụng gì.
Gây cản trở và làm mất thời gian.
Trong tình thế cấp bách.
Bây giờ con có thể hiểu được là.
Trẻ em vẫn có thể làm tự cứu được bản thân mình.
Và tuyên truyền cho bạn bè và gia đình.
Có thể một lúc nào đó mình cũng thể bị.
Gặp trường hợp là.
Nhà mình bị cháy.
Mình còn biết cách để thoát ra ngoài.
Hy vọng rằng với buổi học phòng cháy chữa cháy.
Các học viên nhí đã trang bị cho mình.
Thêm nhiều kỹ năng.
Cùng chờ đón những điều thú vị.
và kiến thức bổ ích trong trại hè chiến sĩ công an.
Ở những tập tiếp theo.